Thưa quý vị, Công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình vừa khởi tố vụ án và khởi tố bị can đối với ba đối tượng là Phạm Thị Mai sinh năm 1992 và chồng là Vũ Đình Trường sinh năm 1989, cùng trú tại xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Phụ, cùng với Phan Thanh Tân sinh năm 1976, trú tại xã Đông Đô, huyện Hưng Hà về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Từ đầu tháng 8 năm 2021 đến tháng 9 năm 2021, Phạm Thị Mai và Vũ Đình Trường đã cung cấp mẫu kết quả xét nghiệm test nhanh COVID-19 của công ty trách nhiệm hữu hạn Y Dược Tâm Đức, tỉnh Bắc Ninh và mẫu kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 phương pháp PCR của Trung tâm Y tế huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương để nhờ Phan Thanh Tân làm giả 210 phiếu kết quả xét nghiệm test nhanh COVID-19.
Phiếu kết quả xét nghiệm sars cov hai phương pháp pcr.

Phạm Thị Kim Tuyến, nguyên trưởng phòng thuộc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội. Phạm Thị Thu Hường, nguyên Chánh văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Hai bị can còn lại là Võ Việt Hùng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh và Lê Duy Tuấn, giám đốc kinh doanh công ty Đông Kinh, bị truy tố do vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cáo trạng xác định đây là vụ án có tính chất đồng phạm, các bị can đều là người trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội.
Nên có vai trò tương đương nhau.
Tuy nhiên, xét hành vi của nhóm bị can thuộc liên danh Nhật Cường, Đông Kinh.
Thì bị can Bùi Quang Huy là tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Là người khởi xướng, chủ mưu, chỉ huy việc thực hiện tội phạm.
Nên có vai trò chính trong vụ án.
Hiện bị can Bùi Quang Huy đang bỏ trốn.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã.
Quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án đối với bị can Huy.
Quyết định tạm đình chỉ điều tra bị can.
Khi nào bắt được sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về tội giết người đối với Trần Văn Hùng.
Trú tại số nhà 67 đường Trưng Trắc, phường Quang Trung, thành phố Hưng Yên.
Theo điều tra ban đầu, Hùng là người.
Hùng là nghi phạm gây ra vụ án mạng tại số nhà 40 đường Bãi Sậy.
Phường Minh Khai, thành phố Hưng Yên vào ngày 19 tháng 9.
Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Hạnh, chủ nhà, sinh năm 1955.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận do có mâu thuẫn.
Từ trước với con trai nạn nhân nên đối tượng đã lên kế hoạch sát hại.
Các thành viên trong gia đình nạn nhân và là người đầu tiên y ra tay sát hại.
Là bà Nguyễn Thị Hạnh.
Chiều cùng ngày, đối tượng bị cơ quan công an bắt giữ trước khi tiếp tục gây án.
Được biết, Trần Văn Hùng đã có hai tiền án về các tội trộm cắp tài sản.
Cướp tài sản năm 1983 và tội giết người năm 1988.
Đến tháng 6 năm 2016 được đặc xá trở về địa phương.
Tại Đồng Nai, một đối tượng.
Ở huyện Nhơn Trạch đã giấu ma túy trong gói mì tôm để mang bán cho người dân.
Ở trong khu vực phong tỏa đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ cùng với tang vật.
Đó là Ngô Thị Bích Ngọc, 41 tuổi, trú tại xã Long Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó vào trưa ngày 14 tháng 9, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid 19.
Ở ấp 2, xã Long Thọ, Ngọc gửi một bịch mì tôm và trứng cho một người trong khu vực phong tỏa.
Do nghi ngờ nên tổ công tác đã tiến hành kiểm tra.
Thì phát hiện một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy giấu trong gói mì tôm.
Thấy vậy Ngọc bỏ chạy thì bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai số ma túy trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Ở huyện Long Thành về để sử dụng và bán lại cho các con nghiện thì bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với.
Nguyễn Viết Hồng, sinh năm 1973, ở thôn Trung Hòa, xã Phú Thịnh, huyện Kim Động.
Về tội cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 1 tháng 9 năm 2021, Công an huyện Kim Động nhận được đơn trình báo.
Của anh Nguyễn Viết Cường, sinh năm 2009, trú tại thôn Trung Hòa, xã Phú Thịnh.
Về việc đang ngồi tại nhà thì bị một người đàn ông lạ mặt điều khiển xe mô tô.
Không rõ biển kiểm soát, hỏi mượn chiếc điện thoại, nói là có việc muốn gọi cho mẹ của Cường.
Tuy nhiên, khi anh Cường đưa điện thoại.
Cho người đàn ông thì đối tượng này liền điều khiển xe bỏ chạy.
Công an huyện Kim Động đã xác minh được Hồng là thủ phạm gây ra vụ cướp giật trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hồng đã khai nhận ngoài việc gây ra vụ cướp giật trên.
Trước đó Hồng cũng đã thực hiện chót lọt 5 vụ khác gồm cướp giật tài sản, trộm cắp.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại địa phận huyện Kim Động và thành phố Hưng Yên.
Thưa quý vị và các đồng chí, có thể thấy rằng tình hình dịch bệnh.
Covid 19 diễn biến phức tạp, lợi dụng tình hình dịch bệnh và sự sơ hở chủ quan của người dân.
Một số loại tội phạm trong đó có tội phạm trộm cắp tài sản cũng có dấu hiệu gia tăng.
Và đã gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước tình hình đó, lực lượng chức năng đã tích cực điều tra, khám phá, bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Phóng sự của nhóm phóng viên INTV tại tỉnh Yên Bái.
Công an thành phố Yên Bái vừa bắt giữ 4 đối tượng Doãn Văn Tuấn, Bùi Văn Linh.
Trần Văn Hanh và Nguyễn Kiều Quang cùng chú tại huyện Trấn Yên về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Tuấn, Linh, Hanh và Quang đều là đối tượng nghiện ma túy, không có việc làm ổn định.
Trong thời gian làm thợ xây tại công trình nhà ở thuộc tổ 7 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái.
Biết được bên trong kho để đồ làm bằng tôn cạnh công trình đang xây dựng có nhiều máy điện các loại.
Các đối tượng đã bàn nhau thống nhất lấy trộm.
Khoảng 21 h ngày 21 tháng 8, bốn đối tượng đã dùng sẻng.
Đào lỗ chui vào trộm cắp hai máy hàn điện, một máy khoan đục lỗ, một máy cắt, máy mài cầm tay.
Cuộn dây hàn, một mỏ cắt kim loại và hai máy bắn cos bằng laser.
sau đó tôi với anh linh trở về phòng trọ

Tia laser mang ra ngoài. Thì sau đó tôi với anh Linh.
Trở về phòng trọ.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Yên Bái cũng đã bắt giữ hai đối tượng là Hà Văn Huyền.
Trú tại xã Đại Phạm, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ và Hoàng Đại Phúc.
trú tại xã đại phúc huyện hạ hòa tỉnh phú thọ và hoàng đại phúc
thành phố Yên Bái về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do nghiện ma túy, không có tiền tiêu xài.
Nên các đối tượng đã tìm các nhà dân tại thành phố Yên Bái.
Xem có nhà nào trồng cây hoa mộc tại vị trí sơ hở sẽ trộm cắp về trồng và bán lấy tiền.
Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8, hai đối tượng đã cùng nhau lấy trộm được 6 cây mộc.
Có tổng trị giá gần 30 triệu đồng.
Theo thống kê, trong 6 tháng đầu năm, trên địa bàn thành phố Yên Bái đã xảy ra một vụ cướp tài sản.
Và 13 vụ trộm cắp tài sản.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ 17 đối tượng để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Nguyên nhân trong thời gian qua trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Tình hình trộm cắp vẫn diễn ra nhiều cái vụ.
Nguyên nhân chính một là do cái tình hình diễn biến của dịch bệnh Covid-19 diễn ra hết sức phức tạp.
Nguyên nhân thứ hai nữa là các đối tượng nghiện chất ma túy.
Một là thất nghiệp, thứ hai là muốn có tiền để sử dụng ma túy.
Thì nảy sinh.

Nguyên nhân thứ ba nữa là một số người dân, chủ tài sản là do lơ là, mất cảnh giác.
Dẫn đến cái việc tạo cái điều kiện sơ hở cho các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Theo lực lượng chức năng, tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Sẽ tác động tiêu cực đến kinh tế, an sinh xã hội.
Và sẽ làm nảy sinh các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Trong đó trộm cắp tài sản.
Cũng rất dễ xảy ra. Vì vậy người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Ý thức tự bảo vệ tài sản, tuyệt đối không chủ quan.
Có biện pháp phù hợp để bảo vệ tài sản của mình.
Đồng thời, khi phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để điều tra.
Truy bắt đối tượng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Vào trường ngày hôm nay, gần 80 cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã được huy động đến dập lửa.
Trong vụ cháy cực lớn xảy ra tại một hộ dân trên địa bàn.
Vào lúc 15 h ngày hôm nay, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại số nhà 32/3 khóm 1, phường 2, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đã xảy ra một vụ cháy. Lực lượng công an nhanh chóng có mặt.
Mặc dù mới 16 tuổi, đang bị công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyễn Hữu Đồng ở xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội lại tiếp tục trộm cắp xe máy.
Qua công tác tuần tra, ngày 17 tháng 9, công an huyện Yên Phong phát hiện Nguyễn Hữu Đồng.
Đang điều khiển chiếc xe SH không có biển kiểm soát có biểu hiện nghi vấn.
Quá trình đấu tranh, Đồng khai nhận đã trộm cắp chiếc xe SH.
Tại địa bàn phường Đông Ngàn, thị xã Từ Sơn.
Do ham chơi game cần tiền tiêu xài cho nên vào các buổi trưa, buổi chiều.
Đồng cùng đồng bọn thường đi lang thang trên đường để tìm tài sản sơ hở.
Đồng bọn cảnh giới bên ngoài, còn Đồng trực tiếp đạp gãy khóa cổ.
Và đẩy xe về huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Với thủ đoạn như trên, từ tháng 5 năm 2021 cho đến nay, Đồng cùng đồng bọn đã gây ra.
Vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Yên Phong và thị xã Tử Sơn.
Vào sáng ngày hôm nay, lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng đã bàn giao.
Ba người nghiện ma túy cho công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng thụ lý.
Để điều tra về hành vi tàng trữ, sử dụng ma túy.
Trước đó, ba người này lén lút rủ nhau họp chợ ma túy lúc Đà Nẵng vẫn còn phong tỏa.
Thì bị tổ đặc nhiệm 911 phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào khuya ngày 20 tháng 9, tổ công tác số 1 lực lượng 911.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên đường Âu Cơ, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Thì phát hiện hai người đàn ông điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng 911 theo dõi đến gần chợ Thanh Vinh thì dừng phương tiện để kiểm tra hành chính.
Bước đầu hai người này khai nhận vừa sử dụng ma túy vào buổi sáng cùng ngày.
Đang trên đường đến chợ Thanh Vinh để họp chợ ma túy.
Đáng chú ý là cả hai con nghiện có hai tiền án, hai tiền sự liên quan đến ma túy.
Từ lời khai này, tổ công tác 911 công an thành phố Đà Nẵng chia hai mũi mật phục.
Truy đuổi và khống chế Đặng Thanh Tuấn, chú thành phố Đà Nẵng cùng tang vật.
Là gói hàng đá vào dạng sáng ngày 21 tháng 9.
Tuấn thừa nhận đang mang ma túy vào chợ Thanh Vinh bán cho hai dân nghiện nói trên.
Tiến hành mở rộng vụ án mua bán ma túy trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Do Nguyễn Xuân Quý cầm đầu.
Công an thành phố Hà Nội đã bắt tạm giam một nữ trưởng khoa.
Ngày 16 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Lưu, trưởng khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Thuộc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn các quyết định và lệnh trên.
Sau khi tống đạt quyết định khởi tố bị can, cơ quan điều tra đã khám xét nơi làm việc.
Của bị can Lưu tại bệnh viện để phục vụ điều tra.
Theo cơ quan điều tra, đây là diễn biến tiếp theo của quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Liên quan tới vụ án này, hai nhân viên y tế tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 là Nguyễn Thị Minh Huệ.
Y tá và Bùi Thị Hạt, nhân viên chăm sóc bệnh nhân cũng đã bị khởi tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố Nguyễn Xuân Quý, 38 tuổi, cùng với 5 bị can khác về các tội danh.
Mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm.
Đối tượng Vi Trần Quốc Bảo sinh năm 1995 đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre khởi tố.
Bắt tạm giam để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Khi biết chị Nguyễn Thị Phương Hà kinh doanh tại nhà và hiện nay đang ở một mình cho nên Bảo đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào khoảng 14 h ngày 20 tháng 9, Bảo mang theo dao nhọn, băng keo và dây rút điều khiển xe mô tô đến nhà của chị Hà.
Vờ làm khách mua hàng.
Khi chị Hà mở cửa thì đối tượng đã dùng dao nhọn khống chế rồi trói tay, dán miệng nạn nhân, cướp được 900.000 đồng.
Sau đó lên xe tẩu thoát.
Ngay sau đó nạn nhân đã trình báo sự việc với cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cho đến sáng ngày 21 tháng 9, Công an thành phố Bến Tre đã xác định và bắt giữ được thủ phạm gây án là Vi Trần Quốc Bảo.
Làm thủ tục cấp khống 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi dùng những sổ đỏ này thế chấp ngân hàng và chuyển nhượng cho nhiều người.
Để chiếm đoạt tiền.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Phan Ngọc Phương.
Sinh năm 1970, trú tại ấp Bình Hưng 1, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Về các hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Phan Ngọc Phương là nhân viên địa chính xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
trong thời gian từ tháng mười năm một nghìn chín trăm chín mươi tám đến hai nghìn mười tám
Lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao trong việc làm thủ tục cấp mới, cấp đổi, cấp chuyển nhượng.
Cho tặng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, Phương đã làm thủ tục cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Không thuộc quyền quản lý sử dụng, cấp giấy khống cho Phương và những người thân trong gia đình.
Sau đó Phương sử dụng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này để gian dối thế chấp vay vốn ngân hàng.
Quỹ tín dụng và làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho ba người dân để chiếm đoạt số tiền trên 3,1 tỷ đồng.
Ngoài ra, Phương còn nhận làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho người dân.
Nhưng không làm thủ tục chuyển nhượng mà làm thủ tục cấp mới, cấp đổi không đúng số thửa đất chuyển nhượng.
Rồi chiếm đoạt số tiền thuế chuyển nhượng.
Giữa lúc toàn tỉnh Kiên Giang đang giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì 8 người là đàn ông và phụ nữ cùng ngụ tại xã Bình An, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã tụ tập tại một căn nhà bỏ hoang để chơi đánh bạc ăn tiền.
Trong lúc các con bạc đang say sưa sát phạt lẫn nhau thì bị công an ập vào và bắt quả tang.
Vào ngày 21 tháng 9, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 8 đối tượng với số tiền là 101,5 triệu đồng về hành vi đánh bạc trái phép.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Và hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người có nguy cơ mắc dịch bệnh.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 9 tại một ngôi nhà bỏ hoang thuộc ấp Minh Phong, xã Bình An, huyện Châu Thành.
Nhiều đối tượng đã tụ tập đánh bạc với hình thức lắc tài xỉu ăn tiền.
Thì bị lực lượng công an ập vào và bắt quả tang.
Tại hiện trường, công an đã tạm giữ 8 người, một bộ tài xỉu và số tiền là 17 triệu đồng.
Bao gồm cả trên người đối tượng, 7 xe máy và một số tăng vật khác có liên quan.
Một tài xế thuê người lái xe cứu thương chở 6 người về quê ở Nghệ An, Hà Tĩnh.
Khi qua chốt kiểm soát dịch ở Đồng Nai thì bị phát hiện.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Đoàn Mạnh Thắng.
tuổi, ngụ phường Xuân Thanh, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Và Trương Đình Cường, 26 tuổi, ngụ thành phố Dĩ An, Bình Dương.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Ngày 20 tháng 9, công an huyện Xuân Lộc phát hiện một xe cấp cứu thả 6 người xuống gần chốt đèn đỏ.
Ngã ba giữa quốc lộ 1A và đường Bảo Hòa, ấp Chiến Thắng, xã Bảo Hòa.
Rồi quay đầu chạy về hướng thành phố Long Khánh.
Nghi ngờ số người trên đi từ vùng dịch về nên công an xã Bảo Hòa đã phối hợp với trạm y tế xã.
Yêu cầu khai báo y tế.
Qua đó phát hiện nhóm người này đi từ vùng dịch tp hcm về quê nên giữ lại xác minh.
Qua làm việc, lái xe cấp cứu là Đoàn Mạnh Thắng thừa nhận đã thỏa thuận với Trương Đình Cường.
Lợi dụng xe cấp cứu được giao quản lý để chở 6 người qua chốt kiểm soát dịch với giá 2 triệu đồng.
Công an huyện Xuân Lộc đã lập biên bản đối với Thắng và Cường về các hành vi vi phạm quy định pháp luật.
Đồng thời, lực lượng chức năng yêu cầu Trương Đình Cường đưa 6 người trở lại nơi xuất phát.
Thông tin giao thông đáng chú ý khác, Nghị định 100/2019 được ban hành đã tăng mức xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với nhiều hành vi.
Tuy nhiên, một số hành vi vi phạm vẫn có mức phạt chưa tương xứng.
Vì vậy mới đây, Bộ Giao thông Vận tải vừa trình Chính phủ sửa đổi, bổ sung Nghị định 100/2019.
Về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đường bộ, đường sắt.
Trong đó có đề xuất tăng mức phạt đối với hành vi đua xe trái phép.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất tăng mức xử phạt người đua xe mô tô, xe gắn máy, xe máy điện trái phép.
Từ 7 đến 8 triệu đồng như quy định hiện hành là từ 10 đến 15 triệu đồng.
Đối với trường hợp đua ô tô trái phép, mức xử phạt cũng tăng từ 8 đến 10 triệu đồng lên 20 đến 25 triệu đồng.
Đề xuất này xuất phát từ thực tế thời gian qua tại một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Đã xảy ra tình trạng sử dụng ô tô, xe máy để đua xe trái phép gây mất trật tự.